Thưa quý vị, theo báo cáo thống kê từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, từ đầu năm đến nay,
Cả nước có hơn 16.000 giáo viên bỏ việc, bình quân cứ 100 nhà giáo thì có một người ra khỏi ngành.
Chủ yếu là khối mầm non và tiểu học. Việc cấp bách cần tăng lương và phụ cấp ưu đãi cho giáo viên.
Nhất là khối mầm non tiểu học là vấn đề đang nhận được sự quan tâm của dư luận.
Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố dự thảo tờ trình gửi Thủ tướng Chính phủ.
Đề nghị xây dựng nghị định quy định về chế độ phụ cấp ưu đãi đối với nhà giáo với các mức từ 25% đến 100%.
Đây được kỳ vọng sẽ tạo ra hành lang pháp lý để các địa phương có căn cứ bảo đảm quyền lợi, công bằng cho nhà giáo.
Trong thời gian chưa thực hiện chính sách tiền lương mới.
Các mức phụ cấp dự kiến được tăng áp dụng là 25% với nhà giáo trong các trường đại học, cao đẳng học viện.
Các mức 30 40% áp dụng với nhà giáo tại trường trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trung tâm giáo dục thường xuyên.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp.
Đặc biệt ở cấp mầm non, phụ cấp nhà giáo trong các cơ sở công lập được đề xuất là 70% và mức 100%.
Áp dụng đối với giáo viên mầm non ở vùng dân tộc thiểu số và miền núi, xã đảo, xã biên giới.
Như vậy, với mức đề xuất này có khoảng 200.000 giáo viên mầm non thuộc đối tượng điều chỉnh.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đã bày tỏ sự đồng tình với chủ trương này và cho rằng đây là việc làm kịp thời và cần thiết.
Giáo viên mầm non quá vất vả, tăng phụ cấp là quá hợp lý, xứng đáng.
Tăng phụ cấp cho giáo viên mầm non là quá hợp lý ạ, vì giáo viên mầm non còn phải trông trưa.
Và rất nhiều áp lực so với các cấp học khác mà bậc lại rất thấp.
Nhất trí với phương án tăng phụ cấp cho giáo viên mầm non vì đặc thù nghề và đảm bảo mức thu nhập để giáo viên yên tâm công tác.
Không ít nơi đã xảy ra trường hợp trường thừa, trường thiếu giáo viên, trường thiếu ít, trường thiếu nhiều.
Câu chuyện có tới 40% giáo viên mầm non nghỉ việc.
Trong thời gian qua có nhiều nguyên nhân, trong đó chính sách tiền lương đãi ngộ chưa đảm bảo là một trong những lý do.
Nếu việc tăng phụ cấp cho giáo viên mầm non thành hiện thực, được kỳ vọng sẽ tạo ra cú hích để đời sống giáo viên được quan tâm cải thiện.
Một số ngành nghề lao động chân tay, ví dụ như phụ hồ, bây giờ cũng có những người thu nhập khoảng 400.000 đồng một ngày.
Trong khi đó, giáo viên mầm non đi làm từ sáng sớm đến chiều muộn, trưa không được nghỉ ngơi.
Công việc nhiều áp lực mà mức lương nếu tính theo.
Ngày còn không được như thế.
Chính sách tiền lương đãi ngộ đang là rào cản, nhiều giáo viên đang bỏ nghề sang lĩnh vực khác.
Nếu không cải cách, không có gì thay đổi kịp thời thì nhiều người sẽ tiếp tục nghỉ.
Nên có thêm những chính sách thu hút giáo viên mầm non khi tuyển dụng vào trường công lập.
Ví dụ như giáo viên mầm non nào trúng tuyển thì có những phần hỗ trợ khuyến khích cho họ khoảng 20 đến 30 triệu đồng một người.
Để họ được động viên công tác và cam kết làm việc trong thời gian lâu dài.
Hiện Quốc hội đã thông qua việc tăng lương cơ sở từ 1.490.000 đồng lên 1.800.000 đồng một tháng.
Cho công chức viên chức từ ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Ngành giáo dục chiếm 70% số công chức viên chức cả nước.
Vì vậy, việc tăng lương cơ sở cũng đồng nghĩa thu nhập của thầy cô sẽ được tăng thêm.
Và được hưởng quyền lợi từ chế độ chính sách này.
Bên cạnh việc nâng cao chất lượng chuyên môn.
Thì việc làm sao để giáo viên yên tâm công tác dạy dỗ học sinh cũng là nội dung nhận được nhiều ý kiến.
Từ cư dân mạng.
Sự đồng bộ tiền lương và công sức, sự nhất quán, vật chất và tinh thần.
Sự tôn vinh, giáo dục và xã hội, sự thực, thực dụng và cống hiến.
Giải quyết đúng đủ cấp bách, liên tục và kế sách lâu dài.
Thì ngành giáo dục mới quốc sách quốc gia.
Nghề giáo quả thực rất cao quý, họ luôn cố gắng miệt mài ngày đêm.
Tuy vất vả là thế, nhưng chế độ đãi ngộ lại thấp tệ.
Nhiều giáo viên còn phải làm thêm những công việc khác.
Để kiếm thêm thu nhập.
Hỏi sao bây giờ lại thiếu hụt nhân sự?
Theo quy luật, khi yêu cầu về giáo viên tăng lên để đáp ứng mục tiêu giáo dục đổi mới.
Thì chính sách tiền lương phụ cấp cũng cần phải được điều chỉnh.
Do vậy theo tôi, việc tăng lương cơ sở và phụ cấp cho giáo viên mầm non lên.
70 đến 100% về cơ bản sẽ tạo thuận lợi.
Chăm lo đến đời sống của giáo viên cũng chính là đầu tư cho giáo dục.
Yêu cầu với giáo viên cao hơn.
Thì chính sách tiền lương phụ cấp tăng lên là một quyết sách hoàn toàn thấu tình đạt lý.
Ý kiến của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.